Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Đà Nẵng cho biết đã di lý đối tượng Nguyễn Văn Lâm, 35 tuổi, ở tỉnh Quảng Nam.
Từ tỉnh Lâm Đồng về Đà Nẵng để phục vụ cho công tác điều tra.
Lâm bị bắt theo lệnh truy nã trước đó với tội danh bị khởi tố là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra xác định năm 2017, Lâm là nhân viên ngân hàng nên quen biết với bị hại là khách hàng.
Thời điểm này Lâm có nhiều mối quan hệ với khách hàng có nhiều nhu cầu vay vốn, đáo hạn ngân hàng, đáo hạn nợ xấu.
Lâm liên kết với bị hại thực hiện các dịch vụ này để kiếm tiền tranh lệch.
Từ tháng 10 năm 2018 đến tháng 3 năm 2019, Lâm đã làm giả, sửa thông tin hợp đồng vay tiền.
Giấy thỏa thuận để chiếm đoạt số tiền gần 21 tỷ của bị hại và 15 người khác.
Sau khi bỏ trốn, Lâm đã di chuyển đến nhiều tỉnh thành để tránh sự truy bắt của lực lượng công an.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Lâm đã thành khẩn khai báo và thừa nhận đã nợ của nhiều người với tổng số tiền lên đến 50 tỷ đồng.